Tính đến thời điểm này thì đã có 17 triệu người cài đặt ứng dụng khẩu trang điện tử Bluezone.
Việc số lượng người cài đặt ứng dụng tăng sẽ giúp cộng đồng được bảo vệ tốt hơn trước sự lây lan của dịch covid mười chín.
Tuy nhiên, một số người dùng vẫn còn băn khoăn về vấn đề bảo mật thông tin khi cài đặt và sử dụng ứng dụng.
Trước những lo ngại từ phía người sử dụng, nhiều chuyên gia đã khẳng định về độ an toàn của Bluezone.
Ứng dụng Bluezone có chức năng tự động thống kê và ghi lại việc tiếp xúc giữa những người đã cài đặt Bluezone với nhau.
Với việc sử dụng công nghệ xác định tiếp xúc bằng Bluetooth năng lượng thấp.
Ứng dụng Bluezone sẽ chỉ ghi nhận hai người có gặp nhau lúc nào đó và trong bao lâu.
Còn danh tính và vị trí gặp nhau ở đâu, ứng dụng hoàn toàn không biết.
Sở dĩ Bluetooth được lựa chọn bởi công nghệ này có độ chính xác cao và ít sai số nhất so với các giải pháp hiện có.
Công nghệ Bluetooth ứng dụng trong Bluezone này thì là sử dụng năng lượng thấp.
Và nó chỉ ghi nhận các cái cuộc tiếp xúc gần.
Cho nên nó không lưu vết cũng không như là lưu vị trí như là khi chúng ta sử dụng sóng điện thoại hoặc là chúng ta sử dụng GPS.
Vì vậy thì cái việc ứng dụng Bluetooth trong cái việc tìm kiếm những cái nguồn lây nhiễm này là rất là hiệu quả.
Và không có bất kỳ một cái nguy cơ gì về lộ thông tin cá nhân của người sử dụng cả.
Người dùng Bluezone cũng sẽ được ẩn danh do sử dụng ID mà hệ thống tự sinh ra.
Mã ID sẽ thay đổi liên tục sau mỗi 15 phút để bảo đảm vấn đề bảo mật.
Khi có một ca nhiễm bệnh.
F, mã ID sẽ được cơ quan y tế đưa lên hệ thống.
Hệ thống sau đó sẽ gửi mã ID này tới thiết bị của tất cả người sử dụng Bluezone.
Để so sánh lịch sử tiếp xúc và đưa ra cảnh báo nếu trùng khớp.
Do ứng dụng không hề tải dữ liệu lên hệ thống máy chủ.
Nên quyền riêng tư của người dùng hoàn toàn được bảo mật.
Ứng dụng Bluezone là mô hình phân tán, tức là dữ liệu hoàn toàn nằm ở trên máy người dùng.
Thế là các biện pháp đảm bảo an ninh là các biện pháp đảm bảo an ninh dành phía người dùng.
Người dùng sẽ phải có cái ý thức để bảo vệ.
Giống như là họ bảo vệ các dữ liệu cá nhân riêng tư của họ trên điện thoại.
Phải khẳng định là cái lợi ích đầu tiên là cho chính người dùng.
Cái thứ hai là hỗ trợ cho nhà nước để khoanh vùng rất là tốt.
Cái sự tốn kém của nó thì gần như là không đáng kể.
Phần mềm này nó mang tính cộng đồng rất cao.
Và để cái phần mềm này nó có giá trị tốt.
Để mà nó có thể mà giúp cho toàn xã hội, cho cộng đồng của chúng ta.
Thì mong tất cả chúng ta đều cài cái phần mềm Bluezone này.
Công nghệ Bluetooth năng lượng thấp hiện được rất nhiều quốc gia trên thế giới sử dụng.
Để truy vết những trường hợp bệnh nhân nhiễm covid mười chín.
Theo các chuyên gia, ứng dụng sẽ hoạt động hiệu quả nếu được 60 dân số trưởng thành.
Tương đương khoảng từ 30 đến 40 triệu người sử dụng.
Để cài đặt Bluezone, người dùng có thể vào kho ứng dụng trên điện thoại.
Hoặc truy cập website bluezone gov vn.